hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Số 91 đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy. Sau 4 ngày ngưng ECMO, sức khỏe của bệnh nhân tiếp tục có tiến triển. Hiện bệnh nhân tỉnh bắt đầu được cho ăn qua đường tiêu hóa trở lại.
Bố con Hòa. Sau đó cả năm người rủ nhau đi bắt ốc trong đầm nước thuộc xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh. Khoảng 30 phút sau, bất ngờ nghe tiếng kêu cứu của Hòa và Nghĩa đang chìm dưới nước ở giữa đầm.
Mọi người đã hô hoán và dùng mọi cách để cứu Hòa và Nghĩa nhưng bất thành.
Hai thanh niên sau đó đã kiệt sức chìm xuống nước và tử vong.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với người dân địa phương trục vớt thi thể hai nạn nhân lên bờ.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.